Dự án hồ chứa nước Đồng Mít là công trình trọng điểm với mục đích điều tiết nguồn nước.
Phục vụ phát triển kinh tế xã hội của bốn huyện phía Bắc của tỉnh Bình Định.
Có tổng cộng gần 500 hộ người dân tộc Hơ rê với gần 1.700 nhân khẩu của xã An Dũng.
Huyện miền núi An Lão đã bị ảnh hưởng.
Những người dân này đã tự nguyện di rời tới nơi ở mới.
Nhường đất đai, nhà cửa để nhà nước thực hiện dự án.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Về những đổi thay của người đồng bào Hơ rê tại nơi ở mới.
Đa số các hộ dân người đồng bào Hơ rê đã xây dựng xong nhà mới.
Tại khu tái định cư dự án Hồ Đồng Mít.
Mặc dù trong nhà chưa mua sắm được nhiều nội thất.
Nhưng đối với người dân, đây là một dịp rất đặc biệt.
Hôm nay nhà ông Đinh Văn Đấu có khách.
Chủ nhà đã mở đầu nghi thức mời rượu cần bằng một bài hát dân ca Hơ rê.
Nói về niềm vui của người dân nơi đây khi lần đầu tiên được ở.
Trong một khu dân cư mới với đầy đủ.
Cơ sở hạ tầng, điện, đường, trường trạm.
Bằng phẳng thì trên núi ở nơi cũ là có chỗ phải dốc, có chỗ phải đá, thì lên xuống lùm chùm. Còn ở đây là thì đêm canh đêm là có điện.
khi đau ôm là chạy rất là nhanh
Sau khi nhường chỗ ở và đất sản xuất cho việc hình thành hồ chứa nước Đồng Mít.
Đến nay, 488 hộ với 1.670 nhân khẩu của xã An Dũng.
Đã ổn định cuộc sống tại nơi ở mới.
Kết quả này có được là nhờ các cấp chính quyền đã quan tâm.
Phối hợp thực hiện phương án bồi thường hỗ trợ.
Tái định cư cho người dân xã An Dũng chú đáo.
Huyện cũng đang chỉ đạo là.
Sẽ trồng cây xanh dọc các cái tuyến đường.
Cũng như là trong các công sở.
Đối với các tuyến đường chính thì chúng tôi trồng sao đen.
Còn các cái tuyến đường phụ mà trong khu dân cư là sẽ trồng cây cacao ăn quả của bà con đấy.
Để mà cũng tạo cái bóng mát, cái vấn đề môi trường cho cái xã An Dũng mới.
Cái thứ hai là đối với các hộ gia đình thì huyện chỉ đạo cho phòng nông nghiệp.
Sẽ mua cấp cho mỗi hộ gia đình là 5 cây ăn quả.
Như là dừa xiêm, như là bưởi da xanh.
Như là mít để mà bà con vừa trồng tạo bóng mát.
Nhưng mà vừa là cũng có cái cải thiện cái đời sống.
Cuộc sống của đồng bào người Hơ rê nơi đây đang từng bước ổn định.
Họ có niềm tin về cuộc sống mới tốt đẹp hơn.
Dù phải rời chỗ ở quen thuộc chuyển đến nơi ở mới.
Và quan trọng hơn là việc làm này của bà con sẽ giúp cho quê hương ngày càng phát triển.